Tại trường Cao đẳng Sư phạm Yên Bái, tỉnh Yên Bái, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, Sở Y tế, tỉnh đoàn, Hội Chữ thập đỏ đã tổ chức ngày hội Chủ nhật đỏ.
Hơn 600 đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã tham gia hiến 160 đơn vị máu. Ngày hội đã thể hiện được nghĩa cử cao đẹp với tinh thần nhân ái sâu sắc.
Sức và cho đất nước của Việt Nam chúng ta phát triển vững mạnh hơn. Hưởng ứng tinh thần chung của cả nước với tinh thần tương thân tương ái, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh đoàn tổ chức Ngày hội Chủ nhật đỏ. Đây là một ngày hội có ý nghĩa hết sức to lớn đối với không chỉ thanh niên Yên Bái mà đối với thanh niên cả nước nói chung, và với mong muốn là tuổi trẻ Yên Bái sẽ góp phần cùng với thanh niên cả nước hỗ trợ giúp đỡ cho những người cần những giọt máu hồng trong những dịp Tết này. Sau lễ phát động Chủ nhật đỏ kết thúc với hơn 160 đơn vị máu, những giọt máu của tuổi trẻ Yên Bái đã được chuyển kịp thời về Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, phục vụ cấp cứu và điều trị, góp phần không nhỏ giải quyết tình trạng khan hiếm máu dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đã cận kề.